Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Thủ tướng Hungary thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Hội nghị phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng biến đổi khí hậu.
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Hungary Orbán Viktor.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày 24 tới ngày 26 tháng 9 năm 2017. Sáng ngày 25 tháng.
Sau lễ đón trọng thể tại Phủ Chủ tịch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Hungary Orbán Viktor. Tại buổi hội đàm, hai lãnh đạo đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước, thống nhất cần nâng cao hơn nữa hiệu quả cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, tăng cường xúc tiến thương mại, đầu tư, tạo điều kiện cho doanh nghiệp hai nước kết nối, tìm hiểu thị trường, nhất là trong các lĩnh vực mà Hungary có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đánh giá cao việc Hungary coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách hỗ trợ phát triển ODA của mình với tổng số vốn vay ưu đãi lên tới 535 triệu euro.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Orbán Viktor đã họp báo ra tuyên bố chung Việt Nam Hungary.
Và chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác trong các lĩnh vực tài chính, văn hóa, giáo dục, nông nghiệp, lao động, công nghệ thông tin.
Truyền thông và thỏa thuận kết nghĩa giữa thành phố Cần Thơ và thành phố Kaposvar của Hungary.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Thủ tướng Hungary Orban Viktor.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Hungary.
Cũng như vị trí, vai trò hiện nay của Hungary tại châu Âu.
Đánh giá cao việc Hungary đã tích cực hỗ trợ và hợp tác thiết thực với Việt Nam trong thời gian qua.
Nhất là trong lĩnh vực đào tạo cán bộ, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt tại Hungary.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Hungary Orban Viktor vào chiều ngày 25 tháng 9.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ để sớm lựa chọn được những dự án.
Sử dụng vốn vay ưu đãi của Hungary một cách thiết thực, hiệu quả vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Chủ tịch nước đề nghị Hungary tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy quan hệ toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Trong đó có việc sớm ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Tại buổi tiếp Thủ tướng Hungary Orbán Viktor, thay mặt Quốc hội và nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chân thành cảm ơn chính phủ Hungary giúp Việt Nam xây dựng.
Bệnh viện Ung Bướu thành phố Cần Thơ, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh thiết yếu cho khoảng 20 triệu.
Người dân ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, góp phần vào việc đào tạo nguồn nhân lực y khoa chất lượng.
Cao và công tác nghiên cứu về phòng chữa các bệnh ung bướu cho Việt Nam.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, chiều ngày 25 tháng 9 tại Hà Nội.
Thủ tướng Hungary Orban Viktor đã tới dự và đồng chủ trì diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hungary.
Chuyển sang những thông tin chính trị quan trọng khác, chiều ngày 26 tháng 9, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp đoàn đại biểu Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào do đồng chí Sủn Thon.
Say Nha Chắc, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ.
Đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào đối với sự ổn định và phát triển của hai nước.
Khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào giữ gìn, vun đắp mối quan hệ đoàn kết.
Đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Trên tất cả các lĩnh vực, góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Ở khu vực và trên thế giới.
Sáng ngày 26 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Israel Nadav Eskar.
Bangladesh Sami Nanat, Đại sứ Phần Lan Kari Kahi Ioto, Đại sứ Áo Thomas Zulegosebu.
Đại sứ Cuba Lianit Torres Rivera đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Sau lễ trình quốc thư, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã lần lượt tiếp các đại sứ.
Tại buổi tiếp, đại sứ Israel khẳng định tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam và Israel còn rất lớn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy.
Đàm phán đi đến ký kết hiệp định thương mại tự do song phương vào năm 2018.
Triển khai các biện pháp nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 3 tỷ đô la trong những năm tới.
Tạo điều kiện mở cửa thị trường lao động cho Việt Nam.
Tại buổi tiếp đại sứ Bangladesh Samina Nath, Chủ tịch nước mong muốn Bangladesh xem xét.
Mở rộng nhập khẩu các mặt hàng nông sản, thủy sản, hàng tiêu dùng, nguyên vật liệu của Việt Nam.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam mở rộng đầu tư trong các lĩnh vực hạ tầng, điện, viễn thông.
Tiếp đại sứ Cuba.
Nước Trần Đại Quang khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng.
Và quyết tâm tăng cường hơn nữa mối quan hệ đoàn kết gắn bó và hợp tác toàn diện.
Giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Các cơ quan Việt Nam sẽ tích cực hợp tác, tạo mọi điều kiện để đại sứ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có buổi tiếp đại sứ Phần Lan Kari Kahiluoto.
Và đại sứ Áo Thomas Sulgotsobu.
Sáng ngày 28 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn.
Quyền Cộng hòa Bulgaria Evgeny Stefanov Stoytchev tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công.
Tác tại Việt Nam. Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Bungary ủng hộ Việt Nam tăng cường quan hệ.
Với EU, thúc đẩy sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Sáng ngày 27 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với lãnh.
Đạo Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC 2017. Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hoan nghênh báo cáo và đồng tình với các khuyến nghị của cộng đồng doanh nghiệp APEC.
Nhất là các khuyến nghị về việc tiếp tục thúc đẩy tự do hóa, thuận lợi hóa thương mại, đầu tư và.
Dịch vụ, tăng cường kết nối, bảo đảm phát triển bao trùm, bền vững và sáng tạo, thúc đẩy phát triển.
Doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ.
Sáng ngày 25 tháng 9 tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm.
Tái lập Văn phòng Chủ tịch nước ngày 25 tháng 9 năm 1992, ngày 25 tháng 9 năm 2017 và đón nhận.
Huân chương Hồ Chí Minh. Đến dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch.
Nước Lê Đức Anh, Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, các đồng chí Phó Chủ tịch nước, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành và các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Văn phòng Chủ tịch nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trân trọng gắn huân chương.
Hồ Chí Minh lên lá cờ truyền thống của Văn phòng Chủ tịch nước, ghi nhận những kết quả.
Thành tích xuất sắc mà các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Văn phòng Chủ tịch nước đã không.
Ngừng nỗ lực phấn đấu đạt được trong suốt hơn 70 năm qua.
Chiều ngày 25 tháng 9, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Philip Van.
Côn, Chủ tịch Quỹ đầu tư Hamingja Capital Partners. Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân
Phúc đánh giá cao nỗ lực của ông và các cộng sự đã tổ chức thành công diễn đàn đầu tư tại New York.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp Hoa Kỳ hiểu hơn về chính sách của Việt Nam và cơ hội.
Kinh doanh, đầu tư tại Việt Nam.
Một sự kiện đáng chú ý tuần qua là ngày 27 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ.
Trì phiên họp toàn thể của Hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long đang diễn ra tại.
Cần Thơ. Trong buổi thảo luận tại hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng đối diện với các thách thức nước biển dâng.
Lượng mưa lớn, sụt lún nền đất. Những thách thức này đòi hỏi phải hiểu nước.
Quy hoạch, sử dụng nguồn nước cho phù hợp. Phát biểu kết luận hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề xuất ba quan điểm.
Về lĩnh vực tài nguyên môi trường, tiếp tục cập nhật và hoàn thiện kịch bản biến đổi khí hậu.
Và nước biển dâng tại Việt Nam cho đến 2100. Kịch bản phải được công bố công khai theo định kỳ.
Để thường xuyên cập nhật bổ sung các chiến lược.
Quy hoạch phát triển, có chiến lược tiết kiệm nước ngọt, chung sống với hạn mặn.
Khai thác nước mặn như một tài nguyên mà nhiều nước đã thành công.
Nhân đây tôi xin nói, quy hoạch thủy lợi là then chốt trong phát triển cùng một số quy hoạch khác.
Trong đó đặc biệt quan tâm của thủy lợi cải cách hệ thống đê bao.
Bờ bao tại vùng đồng bằng sông Cửu Long như khuyến cáo của các nhà khoa học.
Qua thảo luận, các vấn đề cốt lõi và nhiều giải pháp quan trọng được đặt ra đó là phải thay đổi nhận.
Thức về đồng bằng sông Cửu Long, nhất là việc sử dụng nguồn nước, tái tạo nguồn nước.
Phải biến thách thức về các vấn đề mặn, lợ, khô, ngập thành những lợi thế để phát triển vùng.
Để nắm bắt và thực hiện được thời cơ đó, phải ưu tiên bố trí vốn cho những dự án cấp bách.
và đẩy mạnh hợp tác nội vùng, liên vùng. Diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 9 tại Cần Thơ.
Với sự tham gia của hơn 500 đại biểu là các chuyên gia trong và ngoài nước, hội nghị về phát triển.
Bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng biến đổi khí hậu với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Được ví như hội nghị Diên Hồng, bàn về quyết sách phát triển bền vững thịnh vượng cho vùng đất này.
Với tầm nhìn đến năm 2100, với quyết tâm biến thách thức thành thời cơ.
Liên quan đến vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với nhà báo Nguyễn Thành Tâm.
Ban Nông nghiệp báo Nhân dân.
Tại sao lại đặt cái vấn đề của đồng bằng sông Cửu Long trở thành một cái vấn đề lớn? Bởi vì đồng bằng.
Sông Cửu Long là một cái, phải nói là một cái địa bàn chiến lược để phát triển nông nghiệp. Với một cái địa bàn chiến lược như.
Vậy thì vấn đề khí hậu xảy ra những năm gần đây, đặc biệt là cách đây.

với vấn đề này chúng tôi đã có cuộc trao đổi với nhà báo nguyễn thành tâm ban nông nghiệp báo nhân dân
tại sao lại đặt vấn đề của đồng bằng sông cửu long trở thành một vấn đề lớn bởi vì đồng bằng sông cửu long trở thành một vấn đề lớn
Vừa rồi nếu giải quyết được những cái vấn đề lớn thế này thì đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục là một cái địa bàn sản xuất nông nghiệp chiến lược để phát triển lên tầm cao mới.
Các cái giải pháp vừa rồi trong cái hội nghị từ cái định hướng của Thủ tướng Chính phủ.
Tức là sẽ tập trung tất cả mọi nguồn lực để cho giải quyết cho vấn đề của đồng bằng sông Cửu Long.
Về biến đổi khí hậu, chẳng hạn như về cái nguồn lực là về riêng về kinh phí là.
Nhà nước có thể trong từ nay đến năm 2020 có thể là giải ngân đến 1 tỷ USD.
Rồi tất cả các ngành khác từ khí tượng thủy văn rồi ngành nông nghiệp, ngành tài nguyên môi trường.
Tất tật là tích hợp được những giải pháp.
Thì tôi nghĩ là đây là trước hết là một cái mà cái nỗ lực rất lớn của cái chính phủ kiến tạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về cái vấn đề cấp bách của đồng bằng sông Cửu Long này.
Qua cái thảo luận thì tôi thấy là nên các cái giải pháp là lên là những cái giải pháp mà tích hợp mang cái tính tổng thể cao.
Tức là bao gồm là theo cái nhận định của các chuyên gia kinh tế khác thì có thể là tạo thành những ba bước.
Trước hết là xác định.
Cái vấn đề.
Biến đổi khí hậu này bây giờ nó nghiêm trọng như thế nào và đúng cái tính chất của nó.
Thứ hai nữa là phải xây dựng cho được cái chiến lược đấy, quy hoạch và cái kế hoạch hành động như thế nào.
Để tập trung tất cả các nguồn lực, tất cả mọi điều kiện để giải quyết cái vấn đề này.
Thứ ba nữa là phải xây dựng cho được cái chiến lược, tức là cái quy trình, tức là vừa kiểm tra giám sát các cái bước thực hiện này.
Chuyển sang những thông tin chính trị quan trọng khác.
Sáng ngày 29 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, công tác bảo đảm an ninh trật tự 9 tháng năm hai nghìn.
Và kế hoạch 3 tháng cuối năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Nguồn nhân lực của Hà Nội cần phải gắn liền với yêu cầu hội nhập.
Việc phát triển hạ tầng cũng phải dựa vào dân và nguồn lực xã hội.
Do vậy, Hà Nội cần đổi mới tư duy.
Thủ tướng cũng yêu cầu Hà Nội cần phải tiếp tục xử lý các vấn đề còn tồn tại.
Đồng thời yêu cầu các bộ ngành có ý kiến đánh giá ngắn gọn trên tinh thần xây dựng.
Để thành thủ đô phát triển theo hướng hòa bình, đổi mới, hội nhập.
Sáng ngày 28 tháng 9 tại thành phố Vị Thanh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư với chủ đề.
Hậu Giang tiềm năng đầu tư và phát triển.
Phát biểu tại hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Hậu Giang cần tiếp tục có tầm nhìn xa hơn.
Xây dựng và tổ chức thực hiện quy hoạch đặt trong quy hoạch phát triển tổng thể của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Coi đây như một thể hữu cơ, thống nhất, không thể tách rời.
Trước đó vào ngày 27 tháng 9.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hậu Giang.
sáng ngày hai mươi sáu tháng chín tại thành phố cần thơ

Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc với cử tri phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kỳ họp thứ tư là kỳ họp quan trọng.
Ngoài xây dựng pháp luật, Quốc hội cũng quyết định vấn đề quan trọng nhất.
Đó là đánh giá tình hình thực hiện kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Và nhiệm vụ giải pháp năm 2018.
Từ đó đưa ra giải pháp và chủ trương sự phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Sáng ngày 28 tháng 9, tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Diễn ra lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Người cao tuổi mùng 1 tháng 10.
Triển khai tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam.
Tham dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hội người cao tuổi có tiền thân là Hội Phụ lão Cứu Quốc.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh khởi xướng, thành lập.
Qua 22 năm phát triển.
Với gần 9 triệu hội viên.
Hội đã luôn phối hợp tốt với các cơ quan nhà nước.
Các tổ chức tham gia xây dựng pháp luật, chế độ.
Nhất là vấn đề liên quan đến chăm sóc, quyền và lợi ích.
Cũng như phát huy vai trò của người cao tuổi.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.